Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Festival Đà Lạt lần thứ 8 năm hai.
Mười chín gắn với đảm bảo an ninh trật tự lễ Noel 2019 và Tết Dương lịch năm 2020 trên địa bàn.
Theo đó, đợt ra quân này, Công an thành phố Đà Lạt phân công bố trí lực lượng theo dõi.
Nắm bắt các đối tượng có biểu hiện nghi vấn, phối hợp chặt chẽ với công an các huyện.
Để giám sát sự di chuyển của các đối tượng hình sự.
Có thể sẽ lợi dụng dịp này kéo lên Đà Lạt thực hiện các hành vi phạm tội.
Đội cảnh sát giao thông kết hợp với công an các phường triển khai tuần tra kiểm soát giao thông.
Lấn chiếm lòng đường vỉa hè buôn bán hàng rong gây mất mỹ quan đô thị.
Đặc biệt trong thời gian diễn ra Festival Hoa, Công an thành phố Đà Lạt ngoài huy động 100% quân số.
Đơn vị còn phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Lâm Đồng.
Các phòng nghiệp vụ, công an các phường, đội thanh niên xung kích.
Nhằm bảo đảm giao thông thông suốt trong những ngày cao điểm diễn ra lễ hội.